Thưa quý vị, Bắc Bộ có sương mù xuất hiện về đêm và sáng, cảm giác đỡ lạnh, hanh khô hơn.
Tuy nhiên, hình thái thời tiết này thì gây ô nhiễm không khí.
Và để bảo vệ sức khỏe thì quý vị lưu ý là đeo khẩu trang chống bụi mịn khi ra ngoài đường.
Đồng thời vệ sinh mũi họng hàng ngày bằng nước muối sinh lý.
Hiện thì đang có một bộ phận là không khí lạnh tác động đến nước ta.
Tuy nhiên lần này cường độ không khí lạnh không mạnh nên là cũng không ảnh hưởng nhiều tới thời tiết của các tỉnh miền Bắc.
Nó sẽ tác động chính đến gây mưa cho miền Trung vào ngày.
Hôm nay thì có thể xuất hiện những cơn mưa nhẹ ngắt quãng cho đến thứ sáu.
Còn đến 2 ngày thứ Bảy, Chủ nhật thì có thể xảy ra mưa lớn ở Trung và Nam Trung Bộ.
Quý vị cần đề phòng ngập úng vùng trũng thấp và miền núi thì cần đề phòng hiện tượng lũ quét, sạt lở đất.